Những ngày cận Tết, nhiều tàu thuyền của ngư dân Quảng Trị tấp nập cập cảng, khoang thuyền đầy cá tôm.
Được mùa được giá, ngư dân có thêm điều kiện vui Tết đón xuân.
Sau 10 ngày đánh bắt ở vùng biển Nam Trung Bộ, tàu cá của ngư dân Hoàng Tứ ở thôn 4, xã Do Hải, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị đã cập bến.
Chuyến biển này, tàu cá của ngư dân Hoàng Tứ đã đánh bắt ở vùng biển Nam Trung Bộ, đạt được trên 1 tấn cá thu và 5 tạ cá ngừ, thu được hơn 200 triệu đồng.
Và chúng tôi cũng mong muốn là trời yên biển lặng để đánh bắt cho hiệu quả, để mang lợi nhuận về để đón một cái Tết vui vẻ.
Được mùa cá, nhiều tàu thuyền đánh bắt xa bờ của ngư dân tỉnh Quảng Trị thu được sản lượng lớn, chủ yếu là cá thu, cá ngừ cho giá trị kinh tế cao.
Trong đó một số tàu được hỗ trợ đóng mới theo Nghị định 67 và Quyết định 48 về chính sách phát triển thủy sản đã phát huy hiệu quả.
Ngành chức năng tỉnh Quảng Trị cho biết, sau khó khăn sự cố.
Môi trường biển gây ra thì đây là tín hiệu vui của ngành thủy sản tỉnh Quảng Trị trong năm nay.
Trong năm 2017, tiếp tục triển khai thực hiện tốt các nhiệm vụ kế hoạch được tỉnh giao.
Đặc biệt là tiến hành phát triển khôi phục cũng như tạo sinh kế cho người dân sau cái sự cố môi trường biển.
Nhất là đẩy mạnh hoạt động khai thác xa bờ nhằm khai thác tốt tiềm năng thế mạnh về thủy sản.
Tết Nguyên đán Đinh Dậu đã cận kề, các tàu đánh bắt xa bờ của tỉnh Quảng Trị và các tỉnh miền Trung.
Vẫn đang tiếp tục trở về bờ với nhiều niềm vui mới.
Tri cục Bảo vệ nguồn lợi thủy sản tỉnh Quảng Trị cho biết đang triển khai thực hiện tốt chính sách phát triển của nhà nước thủy sản.
Như Quyết định 48 và Nghị định 67 để giúp ngư dân đi khơi xa, bám biển dài ngày có hiệu quả.